Tại cửa khẩu Trung Quốc. Bắt đầu từ hôm nay ngày 1 tháng 4, các thí sinh trên cả nước sẽ nộp hồ sơ đăng ký dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường phổ thông chịu trách nhiệm hướng dẫn thí sinh điền vào phiếu đăng ký dự thi đầy đủ và đúng các thông tin.
Rà soát hồ sơ đăng ký xét công nhận tốt nghiệp nhằm đảm bảo độ chính xác của các thông tin, đặc biệt là thông tin về diện ưu tiên.
Để được cộng điểm ưu tiên nếu có, xem xét và quyết định điều kiện dự thi của thí sinh.
Sau ngày 20 tháng 4, thí sinh không được thay đổi điểm thi và các thông tin về bài thi môn thi đã đăng ký. Tiếp nối chương trình, xe dù bến cóc ngang nhiên hoạt động giữa lòng Hà Nội. Nông dân Phú Yên lao đao trên cánh đồng mía chín. Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, nhiều
Gần bến xe Mỹ Đình đã xuất hiện một số bến cóc phục vụ cho các xe dù hay những chiếc xe limousine giả danh xe hợp đồng.
Những xe dù bến cóc này hoạt động công khai, bất chấp quy định của nhà nước.
Mỗi ngày có hàng chục xe dừng đỗ, xếp thành hàng dài, len lỏi vào các tuyến phố hay dọc các đường ngoài bến để đón khách sai quy định.
Các xe chạy những tuyến này ngang nhiên dừng đỗ, đón trả khách, vận chuyển hàng hóa.
Bất chấp những quy định của pháp luật, gây mất trật tự an toàn giao thông.